Kính thưa quý vị, dù số ca mắc Covid-19 mới đang giảm liên tục trong những ngày gần đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên thì số ca mà cần hỗ trợ hô hấp vẫn chưa giảm.
Thông tin này được Sở Y tế Tp hcm cho biết tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay ngày 28 tháng 3.
Theo Sở Y tế tp hcm, đến ngày 22 tháng 3, trên hệ thống ghi nhận hơn 240.000 người.
Thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi kèm bệnh nền.
Theo ghi nhận từ biểu đồ dịch trên địa bàn thành phố, một tuần gần đây.
Số ca mắc mới liên tục giảm, tuy nhiên số ca hỗ trợ hô hấp chưa giảm.
Cụ thể trên biểu đồ có 654 người cần hỗ trợ hô hấp, 84 người có thở máy xâm lấn.
Số ca theo biểu đồ thở máy xâm lấn chưa giảm.
Số ca nặng có khuynh hướng tăng nhưng đang chững lại trong ngày hôm nay.
Các ca nặng được phát hiện sớm và can thiệp bằng Monopiravir với người lớn tuổi.
Do đó, dù số ca nặng vào viện tăng, nhưng y tế địa phương đang cố gắng điều trị.
Kéo các trường hợp thở máy và thở máy xâm lấn trở lại bình thường.